Tại Ninh Thuận, mưa lớn trong 2 ngày 29 và 30 tháng 10 đã làm lở núi, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Đến chiều ngày 31 tháng 10 thì tuyến đường này vẫn còn bị chia cắt.
Tại các điểm có nguy cơ sẽ bị sạt lở nếu tiếp tục có mưa to, ngành giao thông vận tải Ninh Thuận đã đặt biển báo cấm các phương tiện lưu thông qua lại.
Đồng thời khuyến cáo người dân địa phương không đi vào khu vực nguy hiểm để tránh nguy hiểm bất ngờ do đất đá từ núi rơi xuống.
Chiều ngày 31 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải đã huy động nhiều phương tiện để khẩn trương dọn dẹp, bóc dỡ đất đá để giải quyết ách tắc giao thông.
Tuy nhiên, công tác khắc phục sự cố nghẽn đoạn đường này đang gặp rất nhiều khó khăn vì có nhiều tảng đá rất lớn chắn ngang đường nên trước mắt chưa đưa được phương tiện chuyên dụng vào xử lý.
Lãnh đạo Sở Giao thông và Vận tải Ninh Thuận cho biết, nếu trời dứt mưa, toàn ngành sẽ nỗ lực trong vài ngày tới mới có thể di chuyển hết số đất đá làm tắc nghẽn ở nơi đây.